Theo quyết định số 632 của Thủ tướng Chính phủ, người nghèo và các đối tượng chính sách sẽ được hỗ trợ thêm 14.400 tỷ đồng trong năm nay.
Khoản tiền này sẽ được hỗ trợ dưới hình thức cho vay ưu đãi thông qua Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Khoản ưu đãi này sẽ tạo cơ hội về vốn cho người nghèo, bà con vùng sâu, vùng xa, tạo sinh kế việc làm hoặc mở rộng sản xuất, kinh doanh, cải tạo nhà ở, xây dựng các công trình nước sạch nông thôn cho học sinh, sinh viên vay vốn để học tập.
Ngân hàng Chính sách Xã hội hiện đang phục vụ cho trên 6,5 triệu hộ nghèo, cận nghèo và các đối tượng chính sách khác vay với dư nợ đạt trên 216.000 tỷ đồng.
Tín dụng chính sách được coi là một trong những công cụ hữu hiệu trong xóa đói giảm nghèo của Việt Nam.
Trong năm 2019, nguồn vốn tín dụng chính sách xã hội đã hỗ trợ vốn đầu tư sản xuất kinh doanh, tạo việc làm cho hơn 266.000 lao động.
Trong đó giúp gần 7 lao động đi làm việc có thời hạn ở nước ngoài, giúp hơn 36 học sinh, sinh viên có hoàn cảnh khó khăn vay vốn.
Học tập, hỗ trợ xây dựng hàng triệu công trình nhà ở, nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn.